Ngày 5 tháng 3 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt các thành viên nhóm nữ đại biểu Quốc hội, nữ đại sứ, nữ trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam nhân dịp kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Đến dự cuộc gặp mặt có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được đón tiếp những người phụ nữ ưu tú, những người đã góp phần không nhỏ vào thành công chung và cho mối quan hệ hợp tác cùng phát triển giữa Việt Nam và cộng đồng quốc tế.
Hoàn nghênh những kết quả của nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam đã đạt được trong hai nhiệm kỳ qua và những tháng đầu tiên của nhiệm kỳ này, Chủ tịch Quốc hội mong muốn trong thời gian tới, nhóm nữ đại biểu Quốc hội thúc đẩy hơn nữa các hoạt động thiết thực với những chương trình hành động mới, phong phú và đa dạng hơn.
Nhằm góp phần nâng cao hơn nữa vai trò của phụ nữ Việt Nam cũng như của các nữ đại biểu Quốc hội trong tiến trình phát triển bền vững, hội nhập quốc tế, biến lời nói thành hành động, thiết thực hóa các mục tiêu phát triển bền vững.
Tại cuộc gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ, thông qua các nữ đại sứ, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam, Việt Nam đã được chia sẻ những bài học kinh nghiệm quý báu của các quốc gia, được hỗ trợ về cả nguồn lực và kỹ thuật để thúc đẩy quá trình hội nhập.
Việc thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ và đồng hành cùng Việt Nam nỗ lực thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.